Theo Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Cao Bằng, từ đầu tháng 3 đến nay, toàn tỉnh đã bùng phát nhiều ổ dịch châu chấu cào cào gây hại chủ yếu trên cây ngô, cây thuốc lá, với diện tích nhiễm gần 500 hecta.
Điều này đang gây ra không ít những khó khăn cho bà con trên địa bàn.
Đây là ruộng ngô của gia đình bà Lý Thị Em, xóm Xẻ Pản, xã Thịnh Vượng, huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng.
Ngô đang mùa vào hạt chắc thì bị cào cào ăn trụi hết lá, cây ngô chỉ còn thân và bắp.
Dù gia đình bà đã sử dụng thuốc bảo vệ thực vật, mỗi năm chỉ trồng được một vụ ngô và là nguồn thu nhập chính cho cả gia đình.
Tuy nhiên, với tình trạng hiện tại, bà đang hết sức lo lắng về sản lượng ngô mang lại trong vụ này.